Trong đó có 25 trường hợp tại tỉnh Vĩnh Phúc và 2 trường hợp nhập cảnh đang cách ly tại một khách sạn trên địa bàn. Trong số các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 có 2 trường hợp tại huyện Bình Xuyên, 2 trường hợp tại huyện Lập Thạch, 8 trường hợp tại thành phố Phúc Yên, 1 trường hợp tại huyện Yên Lạc, 1 trường hợp tại huyện Vĩnh Tường và nhiều nhất là tại thành phố Vĩnh Yên, 11 trường hợp.
Cũng trong chiều nay ngày 6 tháng 5, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Đà Nẵng cho biết vừa ghi nhận thêm 2 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Đây là người trong cùng một gia đình sinh sống bên cạnh vũ trường New Phương Đông.
Còn tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, đến 12 giờ ngày hôm nay mùng 6 tháng 5, kết quả xét nghiệm đã phát hiện 20 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Đến nay, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương ghi nhận 42 ca dương tính.
Liên quan đến trường hợp một bác sĩ bệnh viện Quân y 105 đóng tại Sơn Tây, Hà Nội dương tính với SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định phong tỏa tạm thời toàn bộ tổ dân cư Hồng Thanh thuộc phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Trước đó vào ngày 30 tháng 4, vị bác sĩ này cùng vợ và hai con đi xe riêng từ khu vực thị xã Sơn Tây lên nhà bố mẹ vợ tại tổ dân cư Hồng Thanh thuộc phường Hồng Hà, thành phố Yên Bái.
Sau đó vị bác sĩ này có di chuyển qua nhiều địa bàn khác nhau và tiếp xúc với nhiều người.
Đến ngày 5 tháng 5, bác sĩ này đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương làm xét nghiệm và có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm một cơ.
Sở kinh doanh dịch vụ karaoke không chấp hành nghiêm các quy định về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Quán karaoke Quang Huy thuộc thôn Thanh Thượng, xã Ninh Hòa, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình do Phạm Quang Huy sinh năm 1976.
Trú tại xã Ninh Hòa, huyện Hoa Lương, tỉnh Ninh Bình làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện có 12 khách đang hát karaoke.
Test nhanh phát hiện hai trường hợp có kết quả dương tính với chất ma túy.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Sáng nay, Công an phường 2 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt quả tang Nguyễn Duy Tuấn.
Chú tại huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc và Nguyễn Thanh Tâm, chú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy cùng nhiều hung khí nguy hiểm.
Qua công tác nắm bắt địa bàn, tiến hành kiểm tra hành chính tại một căn nhà trên đường Cổ Loa, thành phố Đà Lạt.
Lực lượng chức năng thu giữ một lô hung khí nguy hiểm, bao gồm dao nhọn, kiếm, mã tấu và một khẩu súng ngắn giả.
Đồng thời phát hiện hai gói ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Làm việc với cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng Nguyễn Duy Tuấn và Nguyễn Thanh Tâm khai nhận.
Chất đựng trong gói ni lông là ma túy đá, mua về để sử dụng dần.
Một nhóm đối tượng nam đã chuyển giới, giả gái bán dâm để dụ khách vào nhà nghỉ.
Sau đó trộm cắp tài sản, vừa bị lực lượng công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Nhóm này bao gồm Nguyễn Hoàng Anh sinh năm 2000.
Nguyễn Cao Minh Triều sinh năm 1995.
Nguyễn Hoàng Đại, Hoàng Gia Huy đều sinh năm một nghìn chín trăm.
và trần ngọc hải sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tất cả đều là nam đã chuyển giới thành nữ.
Hàng đêm ra đứng ở cầu Suối Linh để bán dâm.
Khi có người mua dâm thì các đối tượng nhờ Trần Ngọc Hải trở vào nhà nghỉ để thực hiện hành vi.
Tại đây các đối tượng đã lợi dụng sơ hở để lấy trộm điện thoại, tiền, tài sản có giá trị của khách rồi tẩu thoát.
Cơ quan công an cũng xác định.
Đối tượng này hoạt động rất chuyên nghiệp, đã lấy trộm nhiều tài sản của khách hàng.
Nhưng nhiều nạn nhân không trình báo công an vì ngại. Bản tin nhanh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.